Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành nghị quyết số 39 NQTU của Bộ Chính trị về nâng cao hiệu quả quản lý, khai thác, sử dụng và phát huy các nguồn lực của nền kinh tế.
Theo nghị quyết, thời gian qua, việc quản lý, khai thác, sử dụng và phát huy các nguồn lực của nền kinh tế, bao gồm nhân lực, vật lực và tài lực đã có đóng góp quan trọng vào sự nghiệp đổi mới, phát triển và hội nhập của đất nước.
Tuy nhiên, nghị quyết cũng chỉ ra việc quản lý, khai thác, sử dụng, phát huy các nguồn lực hiện còn hạn chế, bất cập, việc phân bổ và sử dụng các nguồn lực chưa hợp lý, hiệu quả chưa cao, nhiều trường hợp chưa theo cơ chế thị trường, gây lãng phí và làm cạn kiệt nguồn lực của đất nước.
Toàn văn của nghị quyết, quý vị và các bạn có thể tìm đọc trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
CPTPP được đánh giá sẽ mở ra một thời kỳ phát triển mới cho các doanh nghiệp cũng như nền kinh tế Việt Nam.
Không những thế, cơ hội lớn nhất từ CPTPP với Việt Nam là thúc đẩy cải cách thể chế.
Sắp tới, Việt Nam sẽ sửa 7 luật và hàng chục nghị định trong quá trình rà soát pháp luật để phù hợp với các quy định của CPTPP, áp dụng trực tiếp nhiều cam kết, đặc biệt trong lĩnh vực mở cửa dịch vụ và đầu tư.
Liên quan đến thưởng Tết Nguyên đán 2019, báo Lao động số ra ngày hôm nay chỉ ra một thực trạng, nơi nhận tiền tỷ, nơi nguy cơ không có gì.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có báo cáo chính thức về tình hình lương, thưởng Tết năm 2019.
Căn cứ báo cáo của 58 trên 63 tỉnh thành, mức thưởng Tết âm lịch năm nay tăng 11,4% so với năm 2018.
Tuy nhiên, vẫn có sự chênh lệch lớn giữa các địa phương và nhóm doanh nghiệp.
Trên thực tế, bên cạnh lao động có mức thưởng hơn 1 tỷ đồng, có những người đang đối diện với nguy cơ không có thưởng.
Còn trên báo Sài Gòn Giải Phóng thì đề cập đến tình trạng co vé công khai tại ga Sài Gòn.
Theo bài viết, rất nhiều người không thể mua vé tàu Tết qua mạng hay đến mua trực tiếp tại nhà ga cũng không.
Nhưng chỉ cần đến khu vực trước ga Sài Gòn rất nhiều cò là những người lái xe ôm đến người bán quán nước bên đường.
Rất nhiệt tình chào mời mua vé chợ đen với giá chênh lệch khoảng 300.000 đồng một vé.
Trong khi đó, ông Đỗ Quang Văn, giám đốc vận tải đường sắt chi nhánh Sài Gòn khẳng định.
Không có tình trạng cò vé quan hệ với nhân viên hay cò lấy vé từ nhân viên trong nhà ga.
Tuy nhiên, hành khách nên đề phòng các trường hợp mạo danh cán bộ trên tàu để lừa bán vé.
Kỳ thi chọn học sinh giỏi quốc gia trung học phổ thông năm 2015.
Mới diễn ra khiến giới chuyên môn thất vọng về chất lượng của đề.
Nhiều người cho rằng những đề thi đó tiếp tục biến kỳ thi thành cuộc chạy đua vô bổ.
Của những học trò được xem là tinh hoa.
Liên quan đến vấn đề này, trên báo Thanh Niên hôm nay có bài.
Bất ổn trong đề thi học sinh giỏi quốc gia.
Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức kỳ thi chọn học sinh giỏi quốc gia trung học phổ thông.
Cho hơn 4.500 học sinh trên cả nước ở 12 môn thi.
Sau cuộc thi, giới chuyên môn đã dấy lên nhiều cuộc bàn tán về đề thi các môn học.
Mà phần lớn chưa hài lòng về chất lượng đề thi.
Trong đó, đề thi môn toán nhận nhiều chỉ trích nhất.
Theo nhiều chuyên gia, thực tế cho thấy việc ra đề môn toán năm nay thiếu sự đầu tư, chăm chút.
Đề thi chọn học sinh giỏi cần phải có những bài toán mới.
có tính chất gợi mở, chưa từng được sử dụng.
Không chỉ đề toán mà đề thi các môn sử, vật lý cũng bị giới chuyên môn than phiền.
Chủ động ngăn chặn dịch sởi bùng phát là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Hà Nội Mới.
ngay những ngày đầu năm hai nghìn mười chín
Tại Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận nhiều bệnh nhân mắc sởi phải nhập viện.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, do lượng bệnh nhân đông.
Một số bệnh viện đang phải đối mặt với tình trạng quá tải.
Nguy cơ dịch bệnh sởi bùng phát vào thời điểm giáp Tết hiển hiện.
Đòi hỏi các cơ quan chức năng chủ động triển khai kịp thời các biện pháp chống dịch.
Về phía người dân cũng không chủ quan và phải thực hiện đúng khuyến cáo của y bác sĩ.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi.